Còn ở các tỉnh từ Quảng Bình cho đến Thừa Thiên Huế thì mức nhiệt sẽ là 23 cho đến 26 độ, trời sẽ lạnh về sáng và trưa, rét về chiều tối và đêm.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận sẽ giao động từ 27 cho đến 29 độ.
Trên biển, không khí lạnh vẫn tác động và liên tục được bổ sung.
Vì thế ở Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Tiếp tục có gió đông bắc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Riêng khu vực Đông Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 9.
Biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét.
Với khu vực huyện đảo Trường Sa, thời tiết tốt trở lại, mưa rông một vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc ở mức cấp 3, cấp 4, thuận lợi cho các hoạt động ra khơi trở lại của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.